Ba đối tượng trong đường dây bị bắt giữ cùng tang vật là hơn 1 kg ma túy đá, 82 gam metamin và 3 viên thuốc lắc.
Đường dây mua bán này do Bùi Anh Tuấn, 37 tuổi, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cầm đầu, hoạt động tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Hai đối tượng liên quan là Bùi Ngọc Sơn và Nguyễn Khánh Duy đều trú tại thành phố Vũng Tàu cũng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuấn khai nhận mua số ma túy trên ở thành phố Hà Nội.
Còn tại Sơn La, Công an huyện Mường La phối hợp với Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã phá chuyên án bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán người.
Hai đối tượng bị bắt là Vàng A Chớ sinh năm 1990, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên và Thào A Sính sinh năm 1985, trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Hai đối tượng khai nhận làm quen với Mùa Thị Dê sinh năm 1990 và Mùa Thị Máy sinh năm 1989 cùng trú tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La qua mạng xã hội.
Hai đối tượng hứa hẹn sẽ xin việc làm với thu nhập cao cho hai em.
Sau khi được sự đồng ý, Chớ và Xính đến đón Dê và Máy tại nhà và đang trên đường đưa hai em sang Trung Quốc bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thu giữ tại chỗ gồm hai xe máy, ba điện thoại di động, 1.000 nhân dân tệ và một số giấy tờ liên quan.
Thông tin về bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội và Hà Tĩnh sẽ có trong cụm tin sau đây.
Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn trong thời gian qua.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng là Phùng Quang Huy, Tạ Minh Quý, Bùi Đức Tuấn và Nguyễn Đức Duy, cùng trú tại phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm.
Đã thừa nhận là thủ phạm gây ra một số vụ cướp tài sản và một vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn vào thời điểm sau 12 giờ đêm. Ê, thế hôm đấy đi mà. Mày.
Mỗi khi thực hiện hành vi phạm tội, nhóm đối tượng này thường mang theo dao, chặn đầu xe, dùng mũ bảo hiểm đánh người bị hại để cướp tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 28 tháng 3 đến khi bị bắt, chúng đã gây ra một vụ trộm, ba vụ cướp tài sản trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng chuyên đột nhập nhà dân vào ban đêm trộm tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng là Nguyễn Thế Tiến và Nguyễn Văn Nam đều trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An khai nhận.
Trong vòng một tháng đã gây ra 10 vụ trộm tài sản trị giá gần 100 triệu đồng.
Thủ đoạn của bọn chúng là đi xe ô tô buýt từ Nghệ An vào Hà Tĩnh, đợi đến đêm khuya rồi đi bộ đến các nhà dân, ký túc xá trường học để trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thế Tiến là đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù thì tiếp tục phạm tội.
Ngày 30 tháng 3, Công an tỉnh Cà Mau nhận được tin báo tại nhà trọ 5 em, địa chỉ tại khóm 5, phường 6, thành phố Cà Mau, vừa xảy ra một vụ án giết người cướp tài sản hết sức nghiêm trọng.
Nạn nhân chết trong nhà tắm, cửa phòng bên ngoài lại được khóa kín, toàn bộ vòng vàng mà nạn nhân đeo trên người đã biến mất.
Vậy hung thủ là ai và nguyên nhân nào lại xảy ra vụ sát hại nạn nhân?
Mời quý vị và các đồng chí cùng theo dõi phóng sự của phóng viên INTV tại tỉnh Cà Mau.
Theo lời trình bày của bà Phạm.
Thị Hoa, mẹ ruột nạn nhân Huỳnh Thị Lưu Luyến.
Vào sáng ngày 30 tháng 3, gia đình chuẩn bị dọn bán nước thì không thấy Luyến đâu, gọi điện thoại vẫn không bắt máy.
Nghi có chuyện chẳng lành, bà Hoa đến phòng trọ của chị Luyến thì phát hiện nạn nhân đã tử vong trong phòng tắm.
Toàn bộ nữ trang đeo trên người của chị gồm 32 chiếc vòng xi men, trọng lượng khoảng một lượng vàng 18K đã bị cướp mất. Mà đeo cũng hao mòn có chiếc xe đầu đó mà tôi cũng thấy con tôi đến, tôi vào vô cầu tắm trong rồi tôi thấy con tôi ngồi trong cái xô nước á, mà ập mặt xuống vậy nè.
Là anh để hai tay ngã mà tay vậy, con tôi hai cái giò nó để vậy, cái đầu tóc thì nó đây nó túm lại, chấm mặt mà với chấm giận ngồi quạp vậy.
Mình dòm bà con cô bác ơi, nó giết con tôi, lột vàng vòng của con tôi hết, giết con tôi rồi.
Nhận được tin báo, lực lượng công an lập tức đến ngay hiện trường tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Xác định ngay đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Đối tượng sau khi thực hiện hành vi đã tìm cách tạo hiện trường giả.
Nhằm đánh lạc hướng cơ quan.
Điều tra. Cái thứ nhất là cái hiện trường nó xáo trộn hoàn toàn. Cái thứ hai, cái mối quan hệ nhân thân.
Của cô Luyến này là rất là rộng, nên việc khoanh vùng đối tượng thì gặp rất là nhiều khó khăn. Cái thứ ba nữa là cô Luyến này sống ở đó thì ở gần cái bến xe, đi lại thì bất thường, nên cái việc mà những cái thông tin mà liên quan đến cái vụ này thì cũng gặp rất là khó khăn.
Qua quá trình điều tra truy xét, ngày 3 tháng 4, đối tượng giết người là Châu Tô Dép.
Sinh năm 1972, chú xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, đã bị bắt giữ tại tỉnh An Giang. Cũng không có ảnh hưởng gì hết.
Khi đối tượng đang lẩn trốn ở địa bàn giáp danh giữa Việt Nam và Campuchia.
Yep là tài xế xe khách chạy tuyến Châu Đốc Cà Mau.
Đối tượng khai nhận do nợ tiền chị Luyến nên đêm ngày 29 tháng 3, Dép đã đến phòng trọ của chị để thương lượng.
Nhưng bất thành.
Đối tượng đã ra tay sát hại, sau đó lôi xác chị Luyến vào nhà tắm tạo hiện trường giả.
Đồng thời cướp toàn bộ nữ trang của nạn nhân đem bán được 32 triệu đồng.
Sự chỉ đạo quyết liệt trực tiếp của Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Và cái sự quyết tâm của toàn thể cán bộ chiến sĩ mà được tham gia.
Trong đó là có công an thành phố Cà Mau.
Đồng thời là có cái sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Nên từ đó mà trong cái thời gian ngắn, cơ quan công an đã tìm được thủ phạm.
Và đến giờ này coi như chúng tôi đã bắt được đối tượng.
Đồng thời thu lại gần như toàn bộ tài sản mà đối tượng đã cướp.
Vừa qua đã lặn lội tìm tòi rồi là dùng các cái biện pháp nghiệp vụ kết hợp nhiều cái đơn vị, nhiều tỉnh.
Trên địa bàn và đến cuối cùng mà bắt được cái đối tượng.
Đối với người dân thì rất hoan nghênh cái tinh thần nhiệt tình của lực lượng công an.
Sau 4 ngày đêm truy bắt, Công an Cà Mau đã bắt giữ đối tượng giết người cùng tang vật.
Đây là sự cố gắng cũng là thành tích xuất sắc của Công an tỉnh Cà Mau.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Vâng, qua vụ việc này thì tôi thấy rằng đúng như câu nói mà chúng.
Vẫn thường nghe lấy oán trả ơn, đúng không chị Thanh Xuân?
Vâng, có lẽ là thông qua đây thì người dân cũng nên cảnh giác về việc cho người khác vay tiền, mượn tiền.
Bởi khi vay thì chắc chắn là rất ngọt ngào, nhưng mà khi đòi tiền thì lại xảy ra cái hậu quả đau lòng như trên.
Chị Thanh Xuân, chắc là chị vẫn còn nhớ vụ nổ tại cơ sở thu mua phế liệu tại Hà Đông, Hà Nội hôm 19 tháng 3 chưa ạ?
Vâng, tôi nhớ chứ ạ.
Và cho đến bây giờ thì mỗi khi đi qua những cửa hàng mà đề biển là thu mua phế liệu thì tôi vẫn cảm thấy là hoang.
Hoảng sợ. Vâng, tôi nghĩ rằng đó không chỉ là cảm giác của chị mà cũng là những cái cảm nhận của quý vị khán giả.
Mỗi khi đi qua các cơ sở thu mua phế liệu. Và tôi cũng được biết là theo ước tính của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Số bom đạn còn sót lại sau chiến tranh khoảng 800.000 tấn, làm ô nhiễm trên 20% diện tích đất đai toàn quốc.
Và tất cả 63 trên 63 tỉnh thành phố đều bị ô nhiễm bom mìn.
Nguy cơ bom mìn không chỉ tại các vùng quê, những vùng mà chiến tranh ác liệt đi qua.
Mà giờ đây bom mìn còn hiện hữu ngay trong các khu đô thị, các thành phố lớn.
Với việc buông lỏng quản lý tại các cơ sở thu mua phế liệu như hiện nay thì nguy cơ đó là có thật.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trung tuần tháng 3 vừa qua, dư luận cả nước và người dân Hà Nội đã bị chấn động bàng hoàng.
Bởi một vụ nổ kinh hoàng xảy ra ngay ở trung tâm Hà Nội.
Theo kết luận của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội, vật liệu gây ra vụ nổ là dạng bom.
Sau vụ nổ này, người dân mới biết đến sự nguy hiểm rình rập.
Quanh các điểm mua bán phế liệu tại các khu đô thị, thành phố lớn.
Trước đó, đã có rất nhiều vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra tại các vùng quê.
Và nguyên nhân chủ yếu là người dân và nhiều chủ cơ sở trong quá trình thu mua phế liệu còn thiếu hiểu biết.
Hai cái vấn đề, một là chủ quan, dân của chúng ta là do mưu sinh cuộc sống.
Người ta cũng có thể người ta biết nguy hiểm, nhưng mà người ta vẫn cố tình.
Có thể ví dụ như là đục đẽo, cưa cắt hoặc là cắt các loại bom để lấy thuốc nổ và các cái vỏ để bán.
Đấy là kế mưu sinh. Còn cũng cái thứ hai là có thể là người dân người ta không biết.
Đấy là cái vật đấy là cái gì, người ta cũng cưa cắt.
Trong thực tế thì chúng ta đang phải đối mặt với một cái nguy cơ nó rất lớn.
Như báo cáo ngày hôm nay của bên.
Liên hội bom mìn thì chúng ta thấy là 800.000 tấn bom mìn nó đang rải trên cái mảnh đất của hình chữ S của chúng ta ấy.
Thì đa phần các cái đó nó nằm dưới lòng đất hoặc là trong các công trình.
Và như vậy là đó đều là cái nơi làm việc của những lực lượng lao động của chúng ta.
Đương nhiên nó là cái nguy cơ đến sức khỏe và an toàn.

Nguy hiểm là vậy, nhưng tại các khu dân cư hiện vẫn tồn tại rất nhiều điểm khu buôn bán phế liệu, trong đó có cả việc thu gom những mẫu bom, mìn, vật liệu nổ.
Theo quy định của pháp luật, các cơ sở kinh doanh phế liệu phải đủ điều kiện về vệ sinh môi trường, phòng cháy chữa cháy và tuân thủ pháp lệnh về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, hiện tại các cơ sở này dường như nằm ngoài quản lý của các cơ quan hữu trách.
Thực tế là chúng ta cũng thấy là rất nhiều hộ kinh doanh khi kinh doanh các cái tức là hàng phế liệu, chúng ta thấy hiện nay vẫn đang được kinh doanh mà không có cấp phép cũng như là cái thu gom đó.
Cái việc thu gom thì nó cũng chưa kiểm soát được vì rất nhiều. Chúng ta hiện nay là hầu như là chưa kiểm soát hết được cái việc thu gom này.
Quay lại vụ nổ kinh hoàng tại Văn Phú, Hà Đông cho thấy đây quả là một bài học.

Để tránh những tai nạn tương tự, đã đến lúc cần phải thắt chặt quản lý theo quy định của pháp luật và hơn nữa cần phải sớm di rời các điểm mất an toàn lao động, vệ sinh môi trường, phòng cháy chữa cháy ra khỏi khu đông dân cư.
Vâng, và tôi cũng nghĩ rằng mỗi khi mà để đảm bảo tính an toàn tính mạng cho chính mình và những người dân xung quanh thì khi người dân phát hiện ra những cơ sở thu mua phế liệu có bom mìn hoặc là tiến hành cưa cắt bom mìn thì cũng nên báo cho chính quyền địa phương để có sự can thiệp kịp thời.